Tỉnh Phú Yên thông báo hết dịch tả lợn châu Phi, ổ dịch cuối cùng được tiêu hủy tại thôn Thạch Khê, xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu vào ngày 29 tháng 12 năm 2019, đến nay đã qua hơn 30 ngày.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, mặc dù dịch tả lợn châu Phi đã hết nhưng ngành nông nghiệp vẫn tuyên truyền, hướng dẫn người chăn nuôi không chủ quan, tập trung giám sát, thực hiện các biện pháp tiêu độc, vệ sinh môi trường phòng dịch.
Đồng thời không tái đàn ồ ạt mà chỉ ưu tiên đối với các trang trại, khu chăn nuôi tập trung theo hướng an toàn sinh học, đủ điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện đầu tiên tại xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh với 31 con bị mắc bệnh, sau đó lan rộng ra 95 thôn thuộc 45 xã của 9 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh, chết và tiêu hủy gần 2.700 con, trọng lượng hơn 100.000 kg của 402 hộ nuôi.